Thủ tướng đã ban hành chỉ thị số 15 yêu cầu kể từ sau 0 giờ ngày 28 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4.
Người dân phải chấp hành quy định phòng chống dịch COVID-19 như là đeo khẩu trang khi ra ngoài đường.
Không tụ tập nơi đông người, các cửa hàng dịch vụ không cần thiết phải đóng cửa.
Vậy người dân đang chấp hành chỉ thị của Thủ tướng như thế nào?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau chỉ thị của Thủ tướng, vẫn còn một số cửa hàng không phục vụ nhu cầu thiết yếu.
Như thẩm mỹ, điện thoại, xổ số hoạt động theo cách như thế này.
Người dân thì đã ý thức hơn, đeo khẩu trang khi ra ngoài đường.
Nhưng vẫn còn 2 tuần phía trước, quãng thời gian mà người dân được khuyến cáo nên hạn chế ra ngoài.
Ở những nơi tập trung đến 5.000 người dân như khu trung cư này.
Phòng dịch tại cộng đồng sẽ là vấn đề cần chú ý hơn cả.
Trong cái thời gian sắp tới này thì thứ nhất là đầu tiên chúng tôi vẫn đẩy mạnh truyền thông.
Qua cái nhóm Facebook của ban quản trị và qua ban quản lý sẽ gửi email và tin nhắn để đến tất cả các cư dân.
Thứ nhất là khuyến cáo mọi người không ra ngoài.
Thứ hai nữa là chúng tôi sẽ tăng cường các biện pháp an ninh tại sảnh.
Đảm bảo là mọi người khi mà đi ra thì cũng phải đảm bảo tất cả những yếu tố như là phải đeo khẩu trang.
Và chúng tôi đặc biệt là sẽ kiểm soát rất chặt cái việc đo thân nhiệt tại tất cả các sảnh.
Vệ sinh khử khuẩn sạch sẽ tại khu vui chơi, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang.
Xịt tay bằng nước sát khuẩn ngay lối vào chung cư, ghi vào sổ theo dõi những ai quên không mang khẩu trang.
Thậm chí có cả hệ thống camera giám sát để nhắc nhở người dân.
Từ trong nội khu đến ngoài sảnh, công tác an ninh phòng chống dịch tại khu chung cư này được đặt lên mức cao nhất.
Mình cũng rất ủng hộ cái chỉ thị đấy của Thủ tướng vì cái việc đấy là nó ngăn chặn cái lây lan dịch bệnh Covid.
Cái này là mình cũng rất ủng hộ để mau chóng để mình loại trừ được cái dịch bệnh càng sớm càng tốt và ngăn chặn, ngăn ngừa được kịp thời.
Theo chị được biết thì đã có cái chế tài phạt đấy, hôm qua là chị cũng đã đọc có thông tin ở đâu là đã phạt hành chính về cái trường hợp đấy mà.
Thì cái đấy thì cũng nên nhắc nhở và cũng có những cái chế tài thì mọi người sẽ có cái tuân thủ tốt hơn.
Trong 2 tuần tới, mỗi người dân phải nâng cao ý thức phòng chống dịch và phải tích cực thực hiện từ những hành vi nhỏ nhất vì sức khỏe của bản thân và cả cộng đồng.